Khối không khí lạnh vẫn đang suy yếu và di chuyển dần ra phía đông.
Vì vậy mà trong đêm nay tại các tỉnh thành thuộc khu vực Bắc Bộ chỉ có mưa vài nơi.
Với nền nhiệt độ thấp nhất là từ 14 đến 18 độ.
Chỉ một vài nơi thuộc vùng núi rét đậm dưới ngưỡng 10 độ.
Sang sáng sớm ngày mai, khu vực sẽ có sương mù nhẹ giải rác.
Nếu phải lưu thông trên đường vào thời điểm này thì quý vị cũng nên chủ động hạn chế tốc độ để đảm bảo an toàn.
Trong ngày thì trời còn nắng nhiều hơn nên nền nhiệt độ nhanh chóng tăng lên mức là 23 đến 26 độ.
Thời tiết nhìn chung là thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Đi sâu vào các tỉnh Trung Bộ, tại khu vực từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Thì sáng sớm sẽ có sương mù nhẹ và có mưa vài nơi.
Tập trung nhiều tại phần phía nam của khu vực này.
Với mức nhiệt là từ 16 đến 27 độ, trời rét về đêm và sáng.
Còn với các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thì sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Tập trung tại phần phía bắc của khu vực này.
Với nền nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 30 độ, đêm và sáng trở lạnh.
Lui xuống phía Nam, tại khu vực Tây Nguyên.
Phổ biến là ít mưa, ngày có nắng.
Với mức nhiệt hôm nay và ngày mai ở mức là 16 hai mươi 27 độ, trời rét về đêm và sáng.
Còn lại tại khu vực Nam Bộ thì về chiều tối sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Ban ngày có nắng, mức nhiệt là từ 21 đến 32 độ.
Riêng miền Đông của Nam Bộ có nơi mức nhiệt thấp ở dưới ngưỡng 20 độ, trời hơi se lạnh.
Đến với Biển Đông, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ là từ 24 đến 28 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông đến đông bắc ở mức cấp 4, cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ là từ 24 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, đêm và sáng nhiều mây.
Có sương mù, trời rét, trưa chiều giảm mây, trời nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 16 đến 25 độ.